Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa thi hành lệnh bắt khẩn cấp, ra quyết định tạm giữ đối tượng Nguyễn Vũ Hoàng, 37 tuổi, trú tại Ngọc Hiệp, thành phố Nha Trang về tội hiếp dâm trẻ em.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Vũ Hoàng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Trước đó vào ngày 4 tháng 8 năm 2015, lợi dụng việc em Trần Thị Lan Anh 16 tuổi không có người thân muốn về Hà Nội mà không có tiền.
Đối tượng Nguyễn Vũ Hoàng nói có người nhà là tài xế xe Hoàng Long sẽ gửi Lan Anh về Hà Nội.
Khi nạn nhân lên xe, Hoàng không chở ra bến xe mà chở thẳng về nhà mình, dùng dao Thái Lan đâm vào bụng, đồng thời bóp cổ làm Lan Anh ngất xỉu, rồi thực hiện hành vi đồi bại.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hoàng, cơ quan công an đã thu giữ con dao gây án tại phòng ngủ.
Hiện cơ quan điều tra công an thành phố Nha Trang đã bắt khẩn cấp Hoàng và đang củng cố hồ sơ để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.